Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, đới gió đông nam của khối không khí lạnh hoạt động yếu, chỉ đủ để duy trì tình trạng mây nhiều và sương mù ở miền Bắc lúc này. Nền nhiệt đêm qua và sáng sớm nay ở Bắc Bộ đã tăng đáng kể.
Hiện tại ngoài trời ở khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ đang là từ 18 đến 20 độ.
Trong khi ở đồng bằng và khu vực thủ đô Hà Nội, nhiệt độ đang là từ 20 đến 22 độ, trời chỉ còn se se lạnh.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn suy yếu, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển mạnh hơn nữa về phía đông.
Khiến cho khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái và cả Lào Cai.
Là những vùng chịu tác động mạnh mẽ và trực tiếp của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Nên trời có nắng từ sớm với cường độ nắng mạnh. Vì thế mà nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên ngưỡng 28 ba 31 độ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và cả Tuyên Quang là những vùng chịu tác động sớm.
Của hoàn lưu áp thấp phía Tây, trời có nắng trước 9 giờ sáng nên nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 27 đến 29 độ.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh xuống tới Thái Bình, nhiệt độ chỉ giao động trong khoảng từ 26 đến 27 độ.
Với miền Trung lúc này chỉ riêng vùng ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An do còn ảnh hưởng của không khí lạnh yếu.
Nên trời vẫn nhiều mây và có sương mù nhẹ.
Nhưng trong ngày hôm nay, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Thì tình trạng mây mỏng và sương mù ở đây sẽ tan nhanh.
Cả miền Trung từ sau 8 giờ sáng đều có nắng, nền nhiệt cũng sẽ trong đà tăng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến khu vực Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay.
Nền nhiệt cao nhất sẽ tăng lên ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng ở mức cao trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Một số nơi ở các vùng núi phía Tây, các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh.
Còn xuất hiện hiệu ứng phơn yếu khiến cho nền nhiệt tăng lên mức 32 ba mươi ba độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên bắt đầu bước vào giai đoạn nắng nóng nhất.
Lúc này trời đã bắt đầu có nắng mạnh và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên sẽ lên tới mức 32 ba mươi bốn độ.
Trong khi ở các tỉnh Nam Bộ, khu vực miền Đông, hôm nay sẽ xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ ở mức thấp hơn, trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển cũng không còn mạnh.
Ở khu vực phía Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông nam với cường độ yếu chỉ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trời không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió còn duy trì hướng đông bắc.
Nhưng cường độ cũng không mạnh ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Thời tiết rất thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.